Giới thiệu việc làm và 342 người có nhu cầu đi xuất khẩu lao động. Trải qua 4 đợt dịch, đã có hàng chục nghìn người dân tỉnh Thừa Thiên Huế đang sinh sống, làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam trở về địa phương.
Trong số đó, qua công tác rà soát, tỉnh ghi nhận những người dân này do ảnh hưởng của dịch bệnh kéo dài, không có công việc, mất thu nhập nên mong muốn về quê để tìm kiếm việc làm mới.
trải qua bốn đợt dịch đã có hàng chục nghìn người dân tỉnh thừa thiên huế đang sinh sống làm việc tại tp hcm và các tỉnh phía nam trở về địa phương
Hướng phát triển để thu hút người lao động. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa nay của chúng tôi.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
còn bây giờ xin chào và gặp lại